các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thuật nội soi tiêu hóa, ung thư dạ dày có thể được chẩn đoán từ giai đoạn rất sớm và có thể điều trị gần như tiệt căn. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị kỹ thuật điều trị ung thư dạ dày sớm, đó là nội soi dạ dày để cắt hớt niêm mạc và cắt tách niêm mạc.
Đầu tiên thì chúng tôi xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa bác sĩ, hiện nay đối với phương pháp ung thư dạ dày thì chúng ta có rất là nhiều những cái phương pháp để có thể điều trị.
Một trong những phương pháp mà được áp dụng hiện nay đó là cắt hớt và cắt bóc tách.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về hai phương pháp này được không ạ?
Đây là một cái phương pháp mà chúng ta tiến hành nội soi giống như nội soi dạ dày.
Tuy nhiên thì cái thời gian chúng ta phải tiến hành nó lâu hơn.
Bình thường thì chúng ta soi dạ dày vào cỡ vào khoảng từ khoảng 10 đến 15 phút.
Đối với những trường hợp mà không có tổn thương gì đặc biệt.
Thế thì trong những trường hợp mà đối với cắt hớp hoặc tách niêm mạc.
Tức là cái tổn thương nó là tiền ung thư hay ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm.
Tức là cái tổn thương nó chỉ nằm tại lớp cái niêm mạc của đường tiêu hóa, của dạ dày.
Chính vì vậy mà ta hoàn toàn có thể nội soi đường miệng mà chúng ta.
Nếu đối với những trường hợp mà cắt hớt, tức là gì, những tổn thương nó nhỏ dưới 1 cm.
Thì chúng ta có thể tiêm nâng, sau đó thì người ta mới dùng một cái thòng lọng.
Và người ta sẽ túm lấy và người ta cắt toàn bộ.
Còn đối với những tổn thương mà trên 1 cm ở dạ dày.
Thì người ta sẽ sử dụng phương pháp cắt tách, tức là ESD.
Tức là người ta dùng cái dao qua nội soi, người ta sẽ tách khoanh tròn cái tổn thương.
Và người ta bơm nâng lên so với niêm mạc dạ dày.
Sau đó thì khi đã tách khỏi cái tổn thương ra khỏi dạ dày thì người ta sẽ lấy toàn bộ.
Vì vậy thì phương pháp này nó sẽ giúp cho bệnh nhân không phải phẫu thuật.
Tức là gì? Chúng ta không phải cắt đoạn dạ dày.
Và chúng ta sau đó vì là tổn thương sớm, do đó chúng ta cũng không phải điều trị hóa chất.
Và chúng ta hoàn toàn bệnh nhân là thường khoảng từ 2 đến 3 ngày là bệnh nhân có thể ra viện được.
Vậy trong trường hợp nào thì các bác sĩ sẽ chỉ định phương pháp điều trị bằng cắt hớp và cắt bóc tách cho bệnh nhân?
Đối với những cái tổn thương mà nó còn ở giai đoạn tiền ung thư.
Thí dụ như cái tổn thương loạn sản có thể là loạn sản mức độ thấp ta nhìn thấy từ trên nội soi.
Hoặc loạn sản mức độ cao hoặc là ung thư giai đoạn sớm.
Tức là ung thư chỉ khư trú ở cái lớp mà niêm mạc của dạ dày.
Thì lúc đó hoàn toàn là chúng ta có thể sử dụng phương pháp này.
Thế thì tại sao mà chúng ta có thể sử dụng được?
Bởi vì là cũng đã nói đến ung thư, tức là nó sẽ có khả năng nó xâm lấn vào các cái lớp dưới.
Và nó sẽ có thể di căn đi các tạng khác.
Nhưng sở dĩ chúng ta mà ung thư ở giai đoạn sớm, tức là nó chưa xâm lấn vào những cái mạch máu.
Cái lớp hạ niêm mạc hoặc là xâm lấn nhưng ở cái lớp nó rất là nông.
Chính vì vậy nguy cơ nó di căn rất là ít.
Do đó ta chỉ cần lấy mỗi cái tổn thương ở tại chỗ hoàn toàn có thể chữa khỏi.
Còn nếu ung thư ở những giai đoạn muộn thì không có chỉ định.
Bởi vì lúc đó thì ta có lấy cái tổn thương tại chỗ thì nó đã có thể di căn cái hạch lân cận hoặc các cái nước khác.
Như vậy thì chúng ta đành phải cắt đoạn dạ dày.
Có thể thấy hai phương pháp này sẽ được áp dụng điều trị trong trường hợp là điều trị ung thư dạ dày sớm.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết kết quả điều trị bằng hai phương pháp này như thế nào ạ?
Đối với cái điều trị mà kể cả đã giai đoạn ung thư rồi nhưng còn ở sớm.
Thì người ta thấy rằng có thể nói là trên 90 đến 95% thì các nghiên cứu sau 5 năm bệnh nhân vẫn còn hoàn toàn sống.
Mà có thể nói là khỏi hoàn toàn. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Việc điều trị ung thư dạ dày sớm đơn giản hơn rất nhiều.
vâng rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hoàn toàn có khả năng chẩn đoán và điều trị những bệnh lý của ống tiêu hóa.
Gan mật và bệnh lý tụy, đồng thời có thể giúp người bệnh phát hiện ung thư đường tiêu hóa giai đoạn sớm.
Như ung thư thực quản, dạ dày và phát hiện polyp đại tràng nhờ hệ thống nội soi hiện đại.
Quản lý và điều trị bệnh gan mạng tính, trong đó có viêm gan virus B nhằm phát hiện ung thư gan ở giai đoạn sớm.
Chúng tôi hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp ích cho quý vị khán giả.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.